Thưa quý vị và các bạn, năm APEC 2017, nhất là tuần lễ cấp cao lần thứ 25 đã thành công tốt đẹp trên mọi phương diện, đưa Việt Nam trở thành tâm điểm chú ý của cả thế giới.
Là khẳng định của Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong lễ tổng kết năm APEC Việt Nam 2017 diễn ra vào ngày 27 tháng 11.
Nhân dịp này, mời quý vị và các bạn cùng truyền hình nhân dân một lần nữa nhìn lại vai trò và những đóng góp của Việt Nam tại sự kiện ngoại giao lớn nhất trong năm nay.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ tổng kết, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định năm APEC 2017, nhất là tuần lễ cấp cao lần thứ 25 đã thành công tốt đẹp trên mọi phương diện.
Lãnh đạo các nền kinh tế APEC đều đánh giá cao chủ nhà Việt Nam đã thể hiện tốt vai trò dẫn dắt, tạo động lực mới cho một tương lai chung.
Là hòa bình, ổn định và thịnh vượng.
Chủ tịch nước cũng đề nghị cần có các hoạt động cụ thể để xây dựng chiến lược đối ngoại đa phương đến năm 2030.
Kết hợp nhuần nhuyễn giữa đối ngoại đa phương, song phương thúc đẩy triển khai các thỏa thuận, văn kiện và các hợp đồng đã được ký trong tuần lễ cấp cao APEC.
Chủ tịch nước nhấn mạnh nhiệm vụ tuyên truyền những thành công của năm APEC 2017 và tầm quan trọng của hội nghị quốc tế sâu rộng.
Bồi dưỡng năng lực hội nhập quốc tế của đội ngũ cán bộ, xây dựng văn hóa hội nhập quốc tế đến từng người dân.
Trong suốt năm APEC 2017, Việt Nam đã có nhiều sáng kiến thiết thực được các nền kinh tế thành viên đánh giá cao.
Đặc biệt là sáng kiến tổ chức đối thoại không chính thức lần đầu tiên giữa APEC và ASEAN.
Đây là minh chứng sống động cho ý chí và quyết tâm chính trị của các thành viên hai cơ chế trong xây dựng một châu Á Thái Bình Dương kết nối toàn diện.
Nhân dịp này, chúng tôi đã có cuộc trò chuyện với Đại sứ Nguyễn Nguyệt Nga, Cố vấn cao cấp Ban Thư ký APEC Quốc gia 2017. Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn đại sứ đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân. Câu hỏi đầu tiên đó là vào tháng 11 năm 2017 thì nhân dịp hội nghị cấp cao APEC lần thứ 25, đối thoại không chính thức giữa ASEAN và APEC thì đã được diễn ra.
Tại thành phố Đà Nẵng, Việt Nam. Được biết đây là đối thoại lần đầu tiên giữa hai cơ chế và có ý nghĩa lịch sử. Vậy thì tôi tò mò không hiểu là lý do tại sao đến thời điểm năm 2017 thì lãnh đạo hai cơ chế mới có cuộc đối thoại này.
Là những cán bộ ngoại giao mà khi mà đã rất là nung nấu trong mình những cái hoài bão là làm thế nào để mà thúc đẩy được cái vai trò của ASEAN.
Thực sự chúng ta là thành viên ASEAN, chúng ta là thành viên APEC và nhiều cơ chế, nhưng ASEAN là cái hàng đầu của chúng ta.
Thế thì chúng ta rất là cần và mong mỏi là muốn là thúc đẩy.
Cái vai trò trung tâm và cái hình ảnh và cái bản sắc cộng đồng của ASEAN.
Chúng ta đã thành công với rất nhiều sáng kiến của APEC và chúng ta một lần nữa thành công trong cái đề đạt về đề xuất về cái sáng kiến tổ chức cuộc đối thoại APEC ASEAN này.
Đây là cuộc gặp đầu tiên, thế thì đối với chúng ta ấy, thì rất nhiều vấn đề đặt ra khi mà có thực hiện cái sáng kiến này.
Cái đầu tiên là ý tưởng, phải có đề xuất được ý tưởng.
Cái thứ hai đối với chúng ta là bất cứ sáng kiến nào cũng phải vận động.
Vì sáng kiến như vậy của hai cơ chế thì chúng ta phải được cái đồng thuận của các nước ASEAN, chúng ta phải được đồng thuận của các nước thành viên APEC.
Thế và rất nhiều cái phải xử lý để không tạo ra những cái tâm tư của các thành viên.
Thế rồi chúng ta phải tổ chức, chủ trì tổ chức và chủ trì điều hành, chủ trì nghĩ ra chủ đề, chủ trì về nội dung và ngay cả thu xếp thời gian.
Thưa đại sứ, lãnh đạo của các nền kinh tế thành viên APEC và ASEAN thì đều đã rất hoan nghênh sáng kiến này của Việt Nam.
Chắc chắn là sáng kiến này thì thể hiện vai trò dẫn dắt của Việt Nam. Vậy bà có thể nói cụ thể hơn về nhận định này?
Tôi cũng rất là nhất trí về cái nhận định đó, vì thực sự là đây là một trong những sáng kiến nó tạo nên cái dấu ấn của năm APEC 2017.
Và cái sự dẫn dắt của Việt Nam một lần nữa được khẳng định, các lãnh đạo rất là đánh giá cao.
Và coi đây là rất nhiều lãnh đạo khi phát biểu tại cuộc đối thoại thì coi đây là hai cái cơ chế điển hình sáng giá.
Phối hợp và hợp tác với nhau ở trong khu vực. Nó diễn ra trong vòng gần 1 tiếng rưỡi.
Thế nhưng mà cái ý nghĩa giá trị của nó rất là lan tỏa rất lớn. Chúng ta nói là nó ý nghĩa lịch sử.
Nhưng phải nói nó có một cái động lực rất là lớn đối với thúc đẩy hợp tác khu vực.
Nó duy trì cái không khí đối thoại, nó duy trì cái xu thế hợp tác và liên kết ở trong khu vực.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Đại sứ Nguyễn Nguyệt Nga.